Đối tượng Nguyễn Văn Giáp sinh năm 1990, trú tại xã Nhân Hòa, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, vừa bị cơ quan công an bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giáp khai nhận đã cướp của chị Mai Hồng Thúy sinh năm 1987 là chủ cửa hàng điện thoại ở Liêu Xã, Yên Mỹ, Hưng Yên chiếc điện thoại di động.
Khi đối tượng mang điện thoại đi mở khóa thì bị phát hiện và bắt giữ. Đối tượng còn khai nhận trước đó đã cướp giật một sợi dây chuyền vàng 4 chỉ của người đi đường, bán được 5,3 triệu đồng và đã tiêu xài hết.
Được biết Giáp là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp, chuyên đi lang thang trên các tuyến đường tìm sơ hở để cướp giật tài sản. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn chỉnh hồ sơ và xử lý.